Công tác tuyển sinh của Bộ Công an năm 2022 có nhiều đổi mới, thu hút sự quan tâm lớn của thí sinh và dư luận.
Vì vậy, tinh thần chung phải tổ chức kỳ thi đánh giá tuyển sinh đại học chính quy Công an Nhân dân năm 2022.
Nghiêm túc, chất lượng, hiệu quả và bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy.
Tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2022, nhấn mạnh tại phiên họp lần thứ 3 Ban chỉ đạo được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Liên quan đến công tác tổ chức kỳ thi, đến thời điểm này, điều kiện hoạt động đang được các đơn vị gấp rút triển khai.
Trong đó đã tổ chức tập huấn cho cán bộ tuyển sinh các đơn vị, các trường công an nhân dân, bố trí thiết bị kiểm tra an ninh an toàn.
Xây dựng phương án huy động lực lượng bảo vệ các địa điểm trong quá trình tổ chức và diễn ra kỳ thi.
Tổ chức phối hợp với các đơn vị trong và.
Ngoài ngành chuẩn bị giai đoạn làm đề thi chính thức, các trường Công an Nhân dân tiến hành chuẩn bị các điều kiện đảm bảo tổ chức kỳ thi.
Kết luận phiên họp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các đơn vị phải tăng cường hơn nữa công tác phối hợp, quyết tâm giải quyết khó khăn, vướng mắc.
Chủ động tăng cường triển khai đồng bộ các lực lượng, phương tiện, xây dựng các phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn trong quá trình quản lý ngân hàng câu hỏi.
Vận chuyển đề thi, tổ chức thi và chấm thi theo quy định, nắm chắc diễn biến, kịp thời phát hiện đấu tranh, xử lý các nguy cơ gây mất an ninh an toàn và xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực liên quan đến kỳ thi.
Thứ trưởng cũng đề nghị các đơn vị chủ động tăng cường công tác kiểm tra giám sát, thực hiện hiệu quả quy chế tổ chức kỳ thi đánh giá của Bộ Công an.
Các trường Công an Nhân dân chủ động rà soát cơ sở vật chất, điều kiện đảm bảo tổ chức kỳ thi tại cơ sở nhà trường.
Tổ chức tập huấn, quán triệt cho cán bộ, giáo viên tham gia kỳ thi nắm vững quy định có liên quan, xử lý tốt các tình huống phát sinh, đột xuất.
thời gian tổ chức kỳ thi đánh giá tuyển sinh đại học công an nhân dân chính quy tuyển mới sẽ diễn ra từ ngày mười sáu đến ngày mười bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai
tổ chức tập huấn quán triệt cho cán bộ giáo viên tham gia kỳ thi nằm vững quy định có liên quan xử lý tốt các tình huống phát sinh